Rất nhiều khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc đã bị vứt bỏ tại khu đất trên địa bàn ấp 6C.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Và trong những ngày gần đây thì khiến cho nhiều người dân vô cùng bức xúc.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Theo ghi nhận trong sáng ngày 30 tháng 7, tại khu đất trống gần văn phòng ấp 6C.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc bị vứt bừa bãi khắp nơi.
Một số còn nguyên vẹn, số khác đứt qua đeo, khẩu trang nằm trải dài đoạn 50 mét.
Khi có gió lớn, số khẩu trang bị gió thổi bay khắp nơi.
Người dân địa phương cho biết khu vực này, chính quyền địa phương cũng đã cấm biển đổ rác.
Các trường hợp vi phạm vứt rác tại đây sẽ bị phạt rất nặng.
Việc vứt khẩu trang bừa bãi với số lượng lớn như thế này không chỉ làm ảnh hưởng đến môi trường.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm bệnh nếu khẩu trang đã qua sử dụng.
Chính quyền địa phương cho biết các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.